Tính đến ngày 8 tháng 3, thì Việt Nam đã ghi nhận thêm 14 trường hợp mắc COVID-19.
Và nâng tổng số người mắc tại Việt Nam lên tới 30 người.
Tại Hà Nội, 4 trường hợp người Việt Nam tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình.
Trong đó có hai người Việt Nam nhập cảnh trên chuyến bay VN.
Và hai trường hợp khác bị lây nhiễm thứ phát từ bệnh nhân thứ 17.
Tại tỉnh Quảng Ninh, 4 trường hợp, 3 người Anh, 1 người Ireland.
Cách ly tại khách sạn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhập cảnh trên chuyến bay VN năm mươi bốn.
Chuyển về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương ngày tám tháng 3 năm 2020.
Tại thành phố Đà Nẵng, có hai trường hợp người Anh tại khách sạn ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhập cảnh trên chuyến bay VN 0054.
Chuyển về Bệnh viện Đà Nẵng ngày bảy tháng 3 năm 2020.
Tại tỉnh Lào Cai, hai trường hợp người Anh tại khách sạn ở Sapa, tỉnh Lào Cai.
Nhập cảnh trên chuyến bay VN năm mươi bốn.
Chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai ngày bảy tháng 3 năm 2020.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, một trường hợp người Anh tại khách sạn ở thành phố Huế.
Nhập cảnh trên chuyến bay VN năm mươi bốn.
Chuyển về Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế, cơ sở 2 ngày bảy tháng 3 năm 2020.
Tại tỉnh Ninh Bình, một trường hợp người Việt Nam.
Nhập cảnh từ Daegu, Hàn Quốc.
Tại khu cách ly trường quân sự quân đoàn 1 thành phố Tam Điệp.
Chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình ngày bảy tháng 3 năm 2020.